Thông tin từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tính đến 7 giờ sáng nay 31 tháng 10, bão số 9 và hoàn lưu sau bão đã làm 144 người thương vong và mất tích.
Có thể nói đây là hậu quả nặng nề nhất do thiên tai gây ra trong những năm gần đây.
Bão số 9 và hoàn lưu sau bão đã khiến 27 người chết tại Quảng Nam, Gia Lai một người, Đắk Lắk một người.
Nghệ An 2 người và 50 người mất tích, trong đó Nghệ An 4 người, Con Tum 1 người, Bình Định 23 người, Quảng Nam 22 người.
Người bị thương, trong đó Quảng Nam có 46 người, Bình Định 17 người, Nghệ An 3 người và Con Tum 1 người.
Các địa phương đã phải sơ tán 4.115 hộ dân ra khỏi khu vực bị ngập lụt và nguy cơ sạt lở đất.
Có 63 cầu bị hư hỏng, 22 cống bị bồi lấp hư hỏng.
Tại tỉnh Nghệ An, một số điểm trên các tuyến quốc lộ 15, 46 và 46B.
Đường giao thông địa phương bị sạt lở.
Tỉnh Hà Tĩnh, quốc lộ 8A, 15, 12C và một số tuyến đường địa phương.
Tại huyện Vũ Quang, Đức Thọ, Can Lộc và Kỳ Anh có nhiều điểm bị sạt lở.